Philippines tính đến ngày 11 tháng 6 năm 2016 đã ghi nhận 52.177 trường hợp, trong đó có 207 trường hợp tử vong, số mắc tăng 41% so với cùng thời kỳ năm 2015.
Malaysia từ đầu năm đến nay ghi nhận 59.294 trường hợp mắc, 134 trường hợp tử vong.
Tại Singapore, số mắc sốt xuất huyết tăng liên tục trong những ngày gần đây, tính đến ngày mùng 2 tháng 7 năm 2000.
Singapore ghi nhận 7.891 trường hợp mắc, không có tử vong.
Khu vực châu Mỹ Latin. Tại Brazil, từ đầu năm đến nay ghi nhận 1.244.583 trường hợp mắc, 288 trường hợp tử vong.
Paraguay đã ghi nhận 113.997 trường hợp mắc, 16 trường hợp tử vong.
Quốc gia Colombia từ đầu năm đến nay ghi nhận 70.350 trường hợp mắc, 196 trường hợp tử vong.
Ngoài ra, các quốc gia khác như Peru, Venezuela, Lào, Campuchia, Trung Quốc, Úc cũng đang ghi nhận các diễn biến phức tạp trong những tuần gần đây.
Ở Việt Nam, tình hình sốt xuất huyết đang có chiều hướng diễn biến phức tạp, đặc biệt tại các tỉnh khu vực Tây Nguyên.
Tính đến ngày 30 tháng 7 năm 2016, cả nước ghi nhận 49.049 trường hợp mắc, trong đó 17 trường hợp tử vong.
Riêng khu vực Tây Nguyên ghi nhận 7.411 trường hợp mắc, 4 trường hợp tử vong.
Tỷ lệ mắc của khu vực này là 168,1 trên 100.000 dân, cao hơn nhiều so với cả nước là 48,2 trên 100.000 dân.
Trong đó cao nhất là tỉnh Kon Tum là 291,3 trên 100.000 dân.
Tiếp theo là Gia Lai 218,2 trên 100.000 dân.
Tỉnh Đắk Nông là 197,3 trên 100.000 dân và tỉnh Đắk Lắk là 92,1 trên 100.000 dân.
Kính chào quý khán giả.
Số thống kê ở trên đã cho thấy tình hình sốt xuất huyết đang có diễn biến phức tạp và các nước đang phải đối phó với dịch bệnh này.
Ở Tây Nguyên, Việt Nam được đánh giá là có sốt xuất huyết cao gấp hàng chục lần so với cả nước.
Và đang khiến cho các cơ quan ban ngành cũng như toàn xã hội phải lo lắng.
Vậy làm thế nào để ngăn chặn, khống chế và kiểm soát dịch bệnh này tại Tây Nguyên nói riêng và các địa phương trên cả nước?
Chương trình Tâm điểm hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay đại diện từ Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế, Thạc sĩ Nguyễn Đức Khoa, Phó trưởng phòng Kiểm soát bệnh truyền nhiễm.
xin được cảm ơn thạc sĩ nguyễn đức khoa đã tham gia với chương trình của chúng tôi hôm nay
Thưa ông, gần đây thì số người mắc và tử vong do dịch sốt xuất huyết ở Tây Nguyên đã tăng lên nhanh chóng.
Vậy theo ông thì nguyên nhân từ đâu mà dịch bệnh sốt xuất huyết đã bùng phát như vậy ở khu vực Tây Nguyên thưa ông?
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá là các cái nguy cơ làm cho bệnh sốt huyết lan rộng một cách nhanh chóng như vậy là do cái biến đổi khí hậu, cái sự nóng lên toàn cầu, cái sự di dân tự do làm cho cái nguồn bệnh di chuyển từ nơi này sang nơi khác.
Cái tốc độ đô thị hóa nhanh, thiếu kiểm soát về môi trường tạo những cái điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển và cái công tác dự phòng ở nhiều nơi không được triệt để.